Ngân hàng Cổ phần Đầu tư và Phát triển Việt Nam BIDV đã tổ chức công bố cổ đông chiến lược.
Dưới sự chứng kiến của Phó Thủ tướng Vương Đình Huệ, Đại sứ đặc mệnh toàn quyền Đại Hàn Dân Quốc tại Việt Nam.
Lãnh đạo Đảng ủy khối Doanh nghiệp Trung ương, Ngân hàng Nhà nước, các bộ tài chính, kế hoạch và đầu tư.
Theo đó, BIDV đã phát hành riêng lẻ cho KB Hanabank hơn 603 triệu cổ phần.
Với tổng giá trị giao dịch gần 20.300 tỷ đồng, chiếm 15% cổ phần của BIDV với thời gian nắm giữ ít nhất 5 năm.
Sau khi phát hành cổ phần cho Kibi Hanabank, vốn điều lệ BIDV tăng từ hơn 34.000 tỷ đồng.
Lên hơn 40 tỷ đồng, cao nhất trong hệ thống ngân hàng Việt Nam.
Đây là giao dịch mua bán sáp nhập với một nhà đầu tư chiến lược lớn nhất lịch sử ngành ngân hàng Việt Nam.
Và là giao dịch kép. BIDV sẽ nhận được chương trình hỗ trợ kỹ thuật dài hạn từ tập đoàn tài chính Hana.
Và KB Hana.
Bank bao gồm nhưng không giới hạn trên 6 lĩnh vực: quản trị chiến lược phát triển ngân hàng.
Quản lý hệ thống công cộng và ngân hàng số, tăng cường phát triển ngân hàng bán lẻ.
Đa dạng hóa danh mục tài sản sinh lời, quản trị rủi ro, đào tạo và phát triển nguồn nhân lực.